trước đó thiên tân đã phát hiện chùm ca nhiễm đầu tiên kể từ hôm tám tháng một trong đó có hai ca nhiễm biến thể omicron

trong ngày mười một tháng một thiên tân đã ghi nhận thêm ba mươi ba ca nhiễm cộng đồng trong khi hôm mười tháng một chỉ có mười ca

Hôm nay đang có gần 700 container làm thủ tục thông quan, bao gồm xe Việt Nam là 275 chiếc, xe Trung Quốc là 424 chiếc. Như vậy, kể từ khi được thông quan trở lại từ ngày 10 tháng 1, tính đến thời điểm 12 giờ trưa ngày 11 tháng 1, trên địa bàn thành phố Móng Cái còn tồn 630 xe, trong đó xe Việt Nam là 206 chiếc, xe Trung Quốc lưu tại cửa khẩu.
thiên tân đã xét chặt quy định đối với người dân muốn rời khỏi thành phố
trong khi an dương ra lệnh người dân hạn chế ra khỏi nhà trong thời gian thành phố làm xét nghiệm

Omicron. Vì vậy, ngân hàng đã giảm bớt mức dự báo tăng trưởng của Trung Quốc trong năm 2022 từ 4,8% xuống còn 4,3%, theo Reuters. Ở phần cuối bản tin sẽ là những tin tức về diễn biến dịch COVID-19 tại châu Âu.
Hiện nay, nhiều quốc gia ở châu Âu đã bắt đầu coi COVID-19 như một căn bệnh đặc hữu giống với cúm.
Tuy nhiên, tỷ lệ tiêm chủng chưa cao, sự xuất hiện của Omicron và nhiều điều chưa rõ về biến thể mới đã đặt ra thách thức lớn cho khu vực này.
Theo hãng tin Bloomberg, Tây Ban Nha đang đề xuất coi COVID-19 như một căn bệnh đặc hữu, giống bệnh cúm.
Và trở thành quốc gia châu Âu đầu tiên kêu gọi người dân sống chung với dịch bệnh.
Ý tưởng này đang thu hút sự chú ý và có thể thúc đẩy việc đánh giá lại các chiến lược đối phó với dịch bệnh của chính phủ nước này.
Dù số ca nhiễm tăng kỷ lục, tỷ lệ nhập viện và tử vong thấp hơn của biến thể Omicron đã khiến Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sanchez đưa ra viễn cảnh đầy hy vọng.
Ông Sanchez cho biết.
Chúng tôi phải đánh giá sự phát triển của COVID-19 từ đại dịch thành bệnh đặc hữu.
Trong một cuộc phỏng vấn vào hôm 9 tháng 1, đồng thời nói thêm rằng các chính phủ châu Âu có thể cần đánh giá căn bệnh này bằng dữ liệu khác với những thông số được sử dụng từ trước đến nay.
Hôm 9 tháng 1, Bộ trưởng Giáo dục Anh Nadhim Zahawi cũng nói rằng Anh đang trên đường chuyển từ đại dịch sang bệnh đặc hữu.
Trong bối cảnh đó, những quốc gia như Pháp, Đức, Italy và Rumani, tất cả đều đang ghi nhận số ca nhiễm trung bình hàng ngày cao nhất kể từ đầu đại dịch.
Ngoài ra, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết hôm 11 tháng 1 rằng hơn một nửa dân số châu Âu sẽ nhiễm biến thể Omicron trong 2 tháng tới đây.
Nhưng khi các chính phủ nỗ lực để duy trì mở cửa trường học và giúp các nền kinh tế hoạt động bình thường nhất có thể.
Tỷ lệ nhập viện thấp hơn có thể thúc đẩy việc xem xét lại các chiến lược đối phó với dịch bệnh.
Pháp và Đức đang tiếp tục thắt chặt các hạn chế, đặc biệt là đối với những người chưa được tiêm chủng.
Để đối phó với làn sóng dịch mới do biến thể Omicron gây ra.
Hà Lan đã duy trì một trong những chế độ phong tỏa nghiêm ngặt nhất ở châu Âu.
Buộc nhiều nhà hàng và quán bar phải đóng cửa.
Tại Italy, chính phủ của Thủ tướng Mario Draghi đã ra lệnh tiêm chủng bắt buộc.
Đối với những người trên 50 tuổi.
Mặc dù có tỷ lệ mắc COVID-19 cao nhất ở châu Âu.
Ireland vẫn duy trì một hệ thống tiêm chủng tự nguyện.
Tại Bỉ, Thủ tướng Alexander Croo cho biết.
Chính phủ muốn cho người dân một sự lựa chọn tự do.
Anh là nơi đầu tiên ở châu Âu cấm các chuyến bay từ miền Nam châu Phi.
Nơi đầu tiên phát hiện biến thể Omicron.
Tuy nhiên, đây là quốc gia đầu tiên ở châu Âu phải hứng chịu làn sóng Omicron.
Tương tự, tỷ lệ ca mắc ở Pháp cũng đã vượt Anh.
Mặc dù nước này đã áp đặt các hạn chế đi lại từ Anh.
Các chuyên gia cho rằng nếu các quốc gia châu Âu đang tính đến việc.
Nới lỏng các hạn chế trong những tuần tới đây.
Thì câu chuyện năm ngoái sẽ là một.
Kinh nghiệm để cảnh giác. Đan Mạch đã gỡ bỏ tất cả các hạn chế COVID-19.
Vào mùa thu năm ngoái, trong khi Hà Lan bỏ tất cả các yêu cầu về khẩu trang.
Song cả hai quốc gia này đều hiện có tỷ lệ ca mắc cao nhất ở châu Âu.
Và đã phải tái áp đặt các hạn chế.
Quý vị và các bạn thân mến, như vậy biến thể Omicron của COVID-19.
Đang trên đà lây nhiễm cho hơn một nửa dân số châu Âu.
Nhưng nó vẫn chưa được coi là một căn bệnh lưu hành giống cúm.
Những thông tin mới nhất.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị các bạn quan tâm theo dõi.